Tám tỷ đồng là kinh phí được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tạm ứng từ ngân sách thành phố cho tuyến metro số 1.
Bến Thành Suối Tiên nhằm tháo gỡ những khó khăn về tài chính, góp phần đẩy nhanh tiến độ thi công của dự án.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao các sở ngành liên quan khẩn trương thực hiện các thủ tục tạm ứng theo tiến độ giải ngân thực tế.
Cho Ban Quản lý Đường sắt Đô thị để thanh toán cho các nhà thầu theo đúng quy định và khẩn trương hoàn thành trình.
Điều chỉnh tổng mức đầu tư của dự án Metro số 1, dự tuyến Metro số 2.
Việc tạm ứng ngân sách giúp tránh phát sinh khiếu kiện và dự án triển khai kịp tiến độ.
Đến nay, khối lượng thi công của tuyến Metro số 1 là hơn 63%, dự kiến cuối năm sẽ đạt 80% với việc hoàn thành nhiều hạng mục cụ thể.